Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Phú Yên.
Phối hợp với công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên vừa bắt giữ Lê Văn Tiên.
Trú tại thành phố Tuy Hòa, là đối tượng truy nã về hành vi cố ý gây thương tích.
Ngày 4 tháng 9 năm 2020, do mâu thuẫn, Tiên cùng với Nguyễn Bá Thiện và Nguyễn Duy Quốc.
Đã hành hung đâm chết anh Nguyễn Tùng Lâm, trú tại tỉnh Thái Nguyên.
Tòa nhân dân tỉnh Phú Yên đã tuyên phạt Nguyễn Bá Thiện 20 năm 9 tháng tù.
Về tội giết người và cố ý gây thương tích.
Lê Văn Tiên và Nguyễn Duy Quốc 9 tháng tù về tội cối gây thương tích.
Tuy nhiên, trong quá trình được tại ngoại chờ chấp hành án, Tiên đã bỏ trốn.